Thưa quý vị, sau khi Chủ tịch UBND tp Hcm Nguyễn Thành Phong đưa ra chỉ đạo thực hiện ba tại chỗ.
Cho người lao động tại tp hcm sản xuất tại chỗ, ăn tại chỗ, nghỉ ngơi tại chỗ.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Cùng ký văn bản thống nhất hướng dẫn phương châm vừa cách ly vừa sản xuất kinh doanh trong doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh trên phạm vi cả nước.
Theo đó, công văn liên tịch thống nhất hướng dẫn, khuyến nghị các doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh.
Đảm bảo thực hiện mục tiêu vừa phòng chống dịch, vừa tiến hành hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đảm bảo môi trường làm việc an toàn cho người lao động và sự phát triển của doanh nghiệp.
Công văn liên tịch cũng yêu cầu các doanh nghiệp phải nhanh chóng thực hiện đầy đủ chính sách hỗ trợ người lao động.
Tạm hoãn hợp đồng, nghỉ việc không hưởng lương, người lao động ngừng việc.
Chấm dứt hợp đồng lao động và các chính sách khác theo nghị quyết số 68 NQCP ngày 1 tháng 7 năm 2021 của Chính phủ.
Quyết định số 23 2021 QĐ-TTg ngày bảy tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Phối hợp với các cơ sở y tế đủ năng lực để chuẩn bị sẵn sàng số lượng xét nghiệm nhanh dự phòng.
Đảm bảo đủ xét nghiệm hai lần cho toàn bộ số lượng người lao động có mặt tại doanh nghiệp.
Cùng với đó, doanh nghiệp phải lập danh sách thông tin người lao động theo mẫu.
Và cập nhật định kỳ 3 ngày một lần, cập nhật kết quả xét nghiệm trước 15 giờ hàng ngày nếu có.
Và báo cáo cơ quan có thẩm quyền theo quy định.